Toàn cầu trong cuộc chiến chống dịch COVID-19. Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp, một giải pháp mang tính tổng thể, sự đoàn kết của cộng đồng quốc tế và nỗ lực phát triển vaccine được xem là chìa khóa trong cuộc chiến chống đại dịch nguy hiểm này.
Chấm dứt COVID-19 là một thách thức đối với nhân loại cả về khoa học và tài chính, và nó cũng là bài kiểm tra về nghị lực. Is a scientific and a financial challenge, but it also a test of character. Bây giờ là thời khắc để thế giới nói không với tư lợi và nói có với đoàn kết. This is the moment for the
Trong tuần qua, thế giới tiếp tục ghi nhận sự gia tăng các ca lây nhiễm COVID-19.
Tại nhiều nước và khu vực trên thế giới. Mỹ và châu Âu vẫn là những cái tên đứng đầu trong danh sách các nước và khu vực có số ca lây nhiễm và tử vong do virus SARS-CoV-2 cao trên thế giới.
Bên cạnh những tin xấu, thế giới cũng đón nhận những tin tức tốt lành về tiến trình phát triển vaccine.
Đáng chú ý là việc liên minh giữa các hãng dược phẩm Pfizer và BioNTech của Mỹ và Đức thông báo vaccine phòng COVID-19 do hai công ty này phối hợp phát triển có mức độ hiệu quả lên tới hơn 90% trong giai đoạn 3 thử nghiệm trên người.
Nếu mọi việc diễn ra tích cực.
Đến cuối năm nay, Pfizer và BioNTech sẽ có đủ số liều vaccine để tiêm cho từ 15 đến 20 triệu người.
Thông tin tích cực này đã nhanh chóng mang lại hy vọng cho thế giới trong cuộc chiến chống COVID-19.
Vấn đề đặt ra hiện nay là làm thế nào để có thể đưa vaccine tiếp cận với mọi người và biến vaccine trở thành một hàng hóa mang tính phổ thông.
Về vấn đề này, Thủ tướng Canada Justin Trudeau đề xuất.
Mọi quốc gia và khu vực đều đang nỗ lực để bảo vệ người dân của mình khỏi tác động của cuộc khủng hoảng y tế.
Và.
Khởi động lại nền kinh tế. Tuy nhiên, chúng ta cũng cần tiếp tục trách nhiệm với cộng đồng quốc tế.
Một trong những yếu tố quan trọng nhất là phải làm sao để đảm bảo tiếp cận công bằng và bình đẳng đối với vaccine.
Đó là lý do tại sao chúng tôi đã và đang tham gia đề xướng mang tính toàn cầu về phát triển vaccine ngừa COVID-19 mang tên COVAX.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cũng đồng quan điểm về vấn đề này.
Chúng ta sẽ không thể chiến thắng virus nếu để lại một cộng đồng người ở phía sau.
Bất bình đẳng xảy ra sẽ ngăn cản sự phát triển chung.
Làm thế nào để đảm bảo vaccine ngừa COVID-19 trở thành một hàng hóa phổ biến toàn cầu?
Làm thế nào để đảm bảo tiếp tục cuộc chiến chung bảo vệ hệ thống y tế cơ bản?
Chúng ta sẽ không thể phân phối vaccine và phương pháp điều trị nếu không có một hệ thống y tế cơ bản vững mạnh.
Ngoài tình hình dịch COVID-19, diễn đàn năm nay cũng tập trung vào các vấn đề như phát triển xanh của các thành phố.
Tăng cường đầu tư để thích ứng tốt hơn với biến đổi khí hậu, tương lai của thỏa thuận Paris 2015 về chống biến đổi khí hậu.
Việc xây dựng các cơ chế quản trị toàn cầu để đối phó tốt hơn với các đại dịch trong tương lai.
Ngoài ra, Diễn đàn Hòa bình năm nay cũng đề cập đến một số chủ đề lớn về an ninh như chủ nghĩa khủng bố cũng như môi trường hòa bình tại châu Âu.
Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới hôm nay nhận định rằng thế giới còn cả một chặng đường dài để kiểm soát đại dịch COVID-19.
Đồng thời cảnh báo rằng các quốc gia không nên chỉ dựa vào vaccine như là công cụ duy nhất để kiểm soát dịch.
Vào thời điểm đại dịch đã giết chết hơn 1,2 triệu người.
Các nền kinh tế bị chật bánh và làm đảo lộn cuộc sống hàng ngày trên khắp thế giới.
Tổng giám đốc WHO cho rằng việc dựa vào các loại vaccine có triển vọng là rất rủi ro.
Ông Tedros cho rằng thế giới cần đầu tư nhiều hơn và đạt giá trị cao hơn cho việc chăm sóc sức khỏe.
Ông khẳng định cần thay đổi cách nghĩ, coi chăm sóc sức khỏe là một loại chi phí, mà phải coi nó như là một khoản đầu tư.
Nền tảng của các nền kinh tế năng suất có khả năng phục hồi và ổn định.
Đảng cầm quyền Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ NLD của Myanmar đã giành được đủ số ghế trong Quốc hội vào hôm nay để thành lập chính phủ tiếp theo.
Như vậy, đảng này sẽ có thêm 5 năm để định hình quá trình chuyển đổi sang nền dân chủ của Myanmar.
Các phiếu bầu vẫn đang được kiểm đếm và vẫn chưa có toàn bộ kết quả của cuộc bầu cử diễn ra vào ngày 8 tháng 11.
Tuy nhiên, hiện đảng NLD đã chiếm được ít nhất 346 trong số 476 ghế trong Quốc hội, vượt qua ngưỡng cần thiết để tiếp tục nắm quyền.
Thủ tướng Australia Scott Morrison hôm nay cho biết Australia sẽ tạm thời chưa tiếp nhận sinh viên nước ngoài trở lại nước này.
Động thái này nhằm ưu tiên cho những công dân của Australia đang bị mắc kẹt ở nước ngoài trở về.
Theo chính quyền Australia, hiện còn rất nhiều công dân nước này ở nước ngoài chưa thể về nước và đang phải xếp hàng chờ lượt.
Kể từ tháng 3 năm nay, Australia đã đóng cửa biên giới đối với tất cả những người không phải công dân.
Và người thường trú nước này, trong đó có các sinh viên nước ngoài, nhằm hạn chế sự lây lan của đại dịch COVID-19.
Trước đó, ngày 23 tháng 10, chính phủ Australia vừa thông qua kế hoạch cho phép sinh viên quốc tế quay trở lại bang Nam Australia.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.